Lễ khai mạc Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia 2020 và Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp 2020 đã được tổ chức vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và đối thoại với thanh niên khởi nghiệp. Năm
2020, mặc dù đối mặt với khủng hoảng COVID-19, tổng giá trị đầu tư cho khởi nghiệp ước đạt hơn 310 triệu đô la.
Nhiều chỉ đạo của Đảng, Nhà nước đã được chính phủ cụ thể hóa bằng các chương trình hỗ trợ chuyên sâu.
Lấy trí tuệ làm cốt lõi, tư duy đổi mới sáng tạo làm kim chỉ nam, khoa học và công nghệ là công cụ vững chắc.
Hình thành và phát triển nền kinh tế tri thức dựa trên khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Thưa quý vị, với chủ đề thích ứng, chuyển đổi bứt phá, Techfest Việt Nam năm 2020 là cơ hội lý tưởng.
Để Việt Nam chào đón các chuyên gia, các nhà đầu tư trong khu vực và thế giới.
Sự kiện một lần nữa thể hiện quyết tâm của chính phủ trong tạo dựng hệ sinh thái khởi nghiệp, sáng tạo.
Có uy tín trong khu vực ASEAN.
Đồng thời cũng khẳng định được uy tín của Việt Nam và từng bước khẳng định chất lượng của hệ sinh thái.
Trên bản đồ khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo trên thế giới.
Trong giai đoạn hình thành và phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo quốc gia.
Hành lang pháp lý đã dần được hoàn thiện.
Tuy nhiên, tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng thể chế pháp luật vẫn còn nhiều trở ngại. So các nước, nhất là những nước trong khu vực Đông Nam Á như là Singapore, Malaysia.
Thì chúng ta còn có nhiều trở ngại về thể chế pháp luật, nhất là nguồn lực dành cho các đổi mới sáng tạo.
Mà trước hết là nguồn vốn.
Cho nên cái này là cái mà hiện nay đang là vấn đề các start up rất quan tâm.
Làm sao phải mở các cái đổi mới sáng tạo này ở trong nước để không chảy máu nước ngoài.
Cho nên vấn đề đầu tư để đáp ứng được cái khởi nghiệp sáng tạo này rất quan trọng ở nước ta.
Đây chính là những câu hỏi dành cho các thành viên chính phủ có trách nhiệm trả lời của các bạn.
Tại diễn đàn, các đại biểu đại diện cho thanh niên khởi nghiệp cho rằng hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo hiện nay đã bước vào giai đoạn mới.
Giai đoạn trọng yếu để phát triển.
Do đó, để phát triển hệ sinh thái một cách bứt phá, cần có sự nỗ lực và phối hợp từ các cơ quan chính phủ, doanh nghiệp khởi nghiệp đến các chủ thể trong hệ sinh thái khác.